những cái trong việc đó dù nhỏ nhưng chúng tôi cũng thấy là nó tạo nên cái sự ấm ớt trong cuộc thi
Vì vậy, dù thời tiết khắc nghiệt, hệ thống cây xanh và các thiết bị chống nắng được bố trí lắp đặt hợp lý ở các dãy hành lang và phòng thi.
Sẽ góp phần bảo đảm sức khỏe cho thí sinh tham gia kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2018 diễn ra từ ngày 24 đến 27 tháng 6 năm 2018.
Đại hội đại biểu Hiệp hội Thể thao dưới nước Việt Nam khóa 8, nhiệm kỳ 2018-2023 vừa kết thúc và thành công tốt đẹp tại Hà Nội.
Đại hội đã bầu ra ban chấp hành hiệp hội gồm 21 thành viên, thông qua điều lệ quy chế bầu cử ban chấp hành, ban kiểm tra Hiệp hội Thể thao dưới nước nhiệm kỳ tới.
Trong phương hướng hoạt động cho nhiệm kỳ mới, Hiệp hội Thể thao dưới nước Việt Nam phấn đấu tại SEA Games.

Tổ chức tại Việt Nam, môn bơi sẽ giành vị trí nhất toàn đoàn từ 15 đến 20 huy chương vàng, môn lặn nếu có tiếp tục khẳng định vị trí số 1 tại Đông Nam Á, môn nhảy cầu và bơi nghệ thuật có thứ hạng cao.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng đề ra phương hướng hoạt động nhiệm kỳ 2018-2023, bao gồm phối hợp với Tổng cục Thể dục Thể thao trong việc chuẩn bị lực lượng tham gia các sự kiện thể thao quốc tế quan trọng như Olympic 2020, ASIAD 18 và 19.
Các kỳ SEA Games và các sự kiện thể thao quốc tế khác.
Cũng tại đại hội, Hiệp hội kiến nghị Chính phủ, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đẩy mạnh việc tổ chức thực hiện quyết định số 234 của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống tai nạn thương tích và đuối nước cho trẻ em.
Tôi nghĩ rằng muốn đạt được cái đó thì chính phủ phải có những cái biện pháp, những giải pháp hết sức cụ thể, mà trong đó bằng các cái chế tài, phải đưa cái nghị quyết này, cái quyết định này đi vào đời sống xã hội một cách thiết thực.
Trong đó phải có một cái đánh giá tổng kết 3 năm thực hiện.
Quyết định này đến đâu và cần phải có giải pháp gì là cụ thể nhất.
Trong nhiệm kỳ 2013-2017, Hiệp hội Thể thao dưới nước Việt Nam đã phối hợp với các bộ môn bơi, lặn của Tổng cục Thể dục Thể thao.
Hỗ trợ các vận động viên thi đấu thành công tại các đấu trường quốc tế, tiêu biểu như Nguyễn Thị Ánh Viên.
Hiện là nữ vận động viên bơi số 1 Đông Nam Á ở nội dung 200m và 400m hỗn hợp, đạt chuẩn A dự Olympic.
Nguyễn Hữu Kim Sơn, vận động viên trẻ nhất của Việt Nam.
Nam giành huy chương vàng tại SEA Games nội dung 400 m hỗn hợp, phá kỷ lục SEA Games đã duy trì 14 năm.
Về phong trào, Hiệp hội Thể thao dưới nước Việt Nam đã tổ chức nhiều khóa, lớp đào tạo và cấp chứng chỉ cứu hộ cho hàng trăm học viên.
Mở nhiều lớp dạy bơi miễn phí cho trẻ em.
nhân dịp kỷ niệm ngày gia đình việt nam năm hai nghìn mười tám
ngày hôm qua lần đầu tiên một đại gia đình việt nam đã được gọi là một đại gia đình việt nam
Đám cưới tập thể cho 41 cặp đôi khuyết tật với chủ đề Giấc mơ có thật đã được tổ chức tại Hà Nội.
Hoạt động này nhằm tạo cơ hội cho những người khuyết tật kém may mắn trong cuộc sống có một ngày kết duyên ý nghĩa và đáng nhớ.
Ngay từ sớm, hàng trăm người cùng 41 cặp đôi khuyết tật với đủ các dạng tật khác nhau đã có mặt tại nơi tổ chức một sự kiện đặc biệt.
Đám cưới tập thể cho các cặp đôi khuyết tật là người Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Trong số 41 cặp đôi tham dự sự kiện lần này, có các cặp đôi mà cả hai người đều là người khuyết tật hoặc một trong hai người là người khuyết tật.
Nhiều người trong số họ đã đăng ký kết hôn, chung sống và có con cùng nhau.
Tuy nhiên do hoàn cảnh khó khăn và một số lý do khác, họ chưa có điều kiện và khả năng để có thể tổ chức một đám cưới cho mình như mơ ước.
Tôi là hai vợ chồng lấy nhau thì chưa làm đám cưới, thực sự là rất là hạnh phúc.
Tôi cảm thấy trong cái cuộc đời tôi ngày hôm nay là tôi cảm thấy rất là sung sướng.
Mặc dù đã có hai bé rồi nhưng mà để đạt được cái ước mơ này thì tôi vẫn thật sự là hạnh phúc, tôi không biết nói gì.
Hơn. Chương trình của hôm nay đối với cộng đồng người khuyết tật thì theo tôi nghĩ là giúp cho những người khuyết tật mở lòng hơn và đón nhận được những tình cảm của tất cả mọi người.
Bên cạnh các nghi lễ truyền thống có ý nghĩa nhân văn, thể hiện nét đẹp văn hóa của người Việt.
bốn mươi một cặp đôi khuyết tật cũng được hôn hợp với các cặp đôi khuyết tật
Cũng được hỗ trợ nhiều nội dung như chụp ảnh cưới, tặng album ảnh, tặng quà cưới, trang điểm, tổ chức đám cưới miễn phí.
Chương trình đã mang lại những cảm xúc đặc biệt, những nụ cười và cả những khoảnh khắc yêu thương cho các cặp đôi và những người tham dự.
Với cái chủ đề là giấc mơ có thật thì chúng tôi cũng muốn trao gửi tới người khuyết tật một niềm tin vào cộng đồng.
Và đồng thời thì thông qua chương trình này thì chúng tôi tổ chức vào đúng dịp mà kỷ niệm Ngày Gia đình Việt Nam.
Đây là một cái chương trình mà rất là có ý nghĩa để mà nhắc nhở cho tất cả cộng đồng.
Chúng ta cùng chung sức để vun đắp cho mỗi một gia đình, mỗi tế bào của xã hội và cùng xây dựng một cái cuộc sống tốt đẹp hơn.
Chúng tôi cũng rất là mong muốn sẽ được duy trì thường niên để các cái cặp đôi khuyết tật có cái cơ hội thực hiện cái giấc mơ của mình, biến giấc mơ thành hiện thực.
Tôi đã có cơ hội được làm việc với người khuyết tật và tôi nhìn thấy rất rõ chính.
cũng như những tổ chức của các cặp đôi khuyết tật
Chức phụ nữ của Việt Nam đang nỗ lực rất nhiều để hỗ trợ cho cộng đồng người khuyết tật Việt Nam.
Sự kiện ngày hôm nay là một ví dụ. Đây là một sự kiện thực sự ý nghĩa và nhân văn, và để tổ chức được một chương trình như thế này không hề dễ dàng.
Điều đó cho thấy Việt Nam nói chung và Hà Nội nói riêng đang nỗ lực hết mình.
Tôi nhớ có một nhà nghiên cứu vĩ đại đã nói, chúng ta không thể làm được những điều to lớn vĩ đại, nhưng chúng ta có thể làm được những điều nhỏ với một trái tim nồng ấm.
Có thể nói Giấc mơ có thật là một sự kiện vô cùng ý nghĩa.
Có sức lan tỏa rộng khắp, thể hiện tình cảm yêu thương của cộng đồng và xã hội dành cho những người khuyết tật, giúp cho giấc mơ hạnh phúc của những người khuyết tật trở thành hiện thực.
Thưa quý vị và các bạn, sáng 23 tháng 6 tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam đã tiến hành tái hiện lễ kết nghĩa anh em của dân tộc Ê Đê đến từ tỉnh Đắk Lắk.
Đây là một trong những nét văn hóa thể hiện tinh thần đoàn kết trong cuộc sống, sinh hoạt giữa các cộng đồng dân tộc.
Nghi lễ này mang ý nghĩa mong muốn mọi người sống chan.
Hòa thân thiết, gắn bó như anh em một nhà, giúp nhau vượt qua mọi khó khăn để xây dựng buôn làng ngày càng ấm no giàu đẹp.
Nghi lễ kết nghĩa anh em của dân tộc Ê Đê là một trong những truyền thống văn hóa thể hiện tinh thần đoàn kết dân tộc.
Đồng bào ê đê trân trọng, gìn giữ bản sắc và lưu truyền từ xưa đến nay.
Việc kết nghĩa hoàn toàn tự nguyện, không vụ lợi nhằm giúp các cá nhân trong buôn làng gắn bó với nhau, cùng giúp nhau sống tốt hơn.
nghị lễ kết nghĩa anh em của dân tộc ế đê là một trong những truyền thống văn hóa thể hiện tinh thần đoàn kết dân tộc
Một con heo, một con gà trống, bảy chiếc vòng, với sự tham gia có mặt đầy đủ của hai nhà kết nghĩa và sự chứng kiến của dân làng. Thầy cũng dặn dò hai bên gia.
đồng bào ế đê trân trọng gìn giữ bản sắc và lưu truyền từ xưa đến nay
nghị lễ kết nghĩa anh em của dân tộc ế đê là một trong những truyền thống văn hóa thể hiện tinh thần đoàn kết dân tộc
Nhà nó cũng hơi xiên xạo. Rồi ban nghi lễ đình mới có cái ý kiến là đưa một cái cây cột mé bên kia kìa.
Chịu qua, chứ không thì nó đã sập rồi. Được công nhận là di tích kiến trúc nghệ thuật.
Văn hóa lịch sử quốc gia từ năm 1998, nhưng nhiều năm nay, đình Thông Tây Hội vẫn chưa.
Có một sự đầu tư nâng cấp đáng kể của các cơ quan thẩm quyền. Kinh phí để sửa chữa chủ yếu.
Phụ thuộc vào sự đóng góp của người dân địa phương và khách thập phương.

Là đây làm không biết có làm được không. Đình Thông Tây Hội ban đầu chỉ được.
vải và kết quả đặc biệt chính dù hoặc đồng hồ or bár chỉ có tư phạm chứ không cần c
Và vật liệu xây dựng nguyên bản, tuy nhiên đã hư hại phần lớn.
Khác với chùa được Phật tử mọi nơi làm công đức, đình là nơi thờ cúng của người dân địa phương.
Nhưng hầu như đã đi làm ăn xa nên khó vận động đóng góp.
Do đó, đối với những công trình có giá trị lịch sử văn hóa như đình Thần Thông Tây Hội.
Cần được các cơ sở ban ngành có liên quan lập ra kế hoạch bảo tồn gấp rút.
Thưa quý vị và các bạn, di sản văn hóa kiến trúc được xem như một yếu tố cần thiết.
Để tìm hiểu bản sắc văn hóa của mỗi dân tộc quốc gia.
Là một phần quan trọng không thể thiếu trong đời sống hiện đại.
Khi nhu cầu du lịch văn hóa phát triển mạnh như hiện nay.
Sự công nhận về di sản không chỉ đơn giản là vấn đề bảo vệ những công trình lịch sử.
Mà quan trọng hơn, phải bảo tồn toàn bộ môi trường lịch sử của di sản.
Với vai trò quan trọng trong sự đa dạng của văn hóa.
Trong đó cần đặc biệt chú trọng việc thẩm định di sản.
Xếp hạng di sản thuộc về kiến trúc hay trí tuệ và thừa nhận tầm quan trọng của nó.
Đầu tháng 3 vừa qua, một quán rượu với hơn 400 năm tuổi.
Tại ngôi làng nhỏ South Stoke, Anh Quốc được mua lại.
Điểm đặc biệt là có đến 470 người góp vốn trong thương vụ này.
Phần lớn là dân làng, sau khi tòa nhà được bán đấu giá và có nguy cơ rơi vào tay tư nhân.
Người dân cho biết.
Họ muốn giữ lại quán rượu bởi đó là một phần văn hóa cộng đồng mà họ không muốn mất đi.
Sáu năm trước, các nhà phát triển bất động sản mua quán rượu.
Ngừng cung cấp dịch vụ và có ý định bán lại địa điểm này cho nhà đầu tư muốn xây dựng nhà ở.
Kế hoạch vấp phải sự phản đối của người dân địa phương.
Dân làng thành lập một ủy ban đại diện và mở chiến dịch cứu quán rượu cổ.
Người dân kêu gọi gây quỹ hơn 1,4 triệu đô la Mỹ từ 470 nhà đầu tư.
Với khoản đóng góp thấp nhất chỉ 70 đô la Mỹ để.
Mua lại quán rượu, đề nghị mua lại của họ không được chủ đất chấp thuận.
Tuy nhiên, vận may mỉm cười với dân làng bởi luật địa phương năm 2011 quy định.
Chủ đất phải bán món bất động sản trong vòng một năm, không phân biệt người mua.
Quán rượu cổ sau đó đã trở thành tài sản chung của cộng đồng.
Câu chuyện này khiến chúng ta liên tưởng đến Dinh Thượng Thơ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Một công trình kiến trúc có tuổi đời hơn 150 năm đang nằm trong diện bị phá bỏ để xây dựng công trình mới.
Và giống như dân làng South Stock, cộng đồng dân cư thành phố Hồ Chí Minh và nhiều nhà nghiên cứu đã có bản kiến nghị khẩn cấp.
Đưa Dinh Thượng Thơ và các công trình kiến trúc lịch sử khác như Bưu điện thành phố, nhà thờ Đức Bà vào diện di tích bảo tồn.
Đến nay đã có hơn 5.000 ý kiến ủng hộ và ký tên vào bản kiến nghị.
Trao đổi với kiến trúc sư Trần Huy Ánh.
Ủy viên Hội Kiến trúc sư Việt Nam, ông cho biết, mục đích của việc kiến nghị là mong muốn chính quyền và cơ quan quản lý căn cơ và sâu sắc.
Hướng đến bảo tồn hàng ngàn công trình kiến trúc trên toàn quốc, chứ không chỉ riêng Dinh Thượng Thơ, vì đây là những công trình mang giá trị kiến trúc của thế giới.
Kiến trúc sư nhấn mạnh, do tư duy về bảo tồn hiện đang có vấn đề nên mới có tình trạng di sản đang dần bị xóa nhưng không thấy ai chịu trách nhiệm.
Việc lựa chọn phương án xóa sổ những công trình mang giá trị lịch sử văn hóa.
Vì không nằm trong danh sách bảo tồn để nhường chỗ cho công trình mới là cách nhìn phiến diện.
Nếu cứ tiếp tục tình trạng này, đô thị Việt Nam sẽ mất đi một cách nhanh chóng những giá trị kiến trúc cổ.
Trước khi trở thành di tích thì nó phải là di sản đã.
Nó là một tài sản được tích lũy trong quá khứ mà nó đóng góp vào trong cái hình thành lịch sử phát triển của cái không gian đô thị như thế.
Thế còn với một di tích thì người ta phải gia tăng vào đó những giá trị, người ta phải gia tăng vào đó những cái thủ tục pháp lý.
Để mà có một quy trình bảo vệ.
Là nâng cấp cải tạo hoặc là sử dụng nó ngặt nghèo hơn.
Nhưng cái di sản nó hay ở có cái là nó có một cái phạm trù rộng lớn hơn.
Nó đóng góp cả một cái khung cảnh trong một cái cuộc sống đô thị như thế.
Và nó đang tiếp tục đóng góp cho cái hoạt động đô thị như thế.
Cho nên cái di sản nó sống ngay trong cái đô thị đang sống, phạm trù về di sản nó rộng lớn hơn rất nhiều.
Và xét về mặt tích cực thì nó đóng góp cho chính cái cuộc nhiều hơn cái di tích mà đem lại.
Cho nên chính nó là phải được nhận diện để mà nó duy trì được cái giá trị đấy.
Và nó tiếp tục phát huy được cái sức sống của nó trong cái cuộc sống đương đại.
Bảo tồn không có nghĩa là giữ lại tất cả những gì thuộc về lịch sử.
Bởi đó là một khái niệm rất dễ gây tranh cãi.
Một ngôi nhà được cho là có giá trị với người này lại có thể rất bình thường với người khác.
Như quán rượu ở South Stock nói trên.
Bởi vậy, luôn cần một trung gian được trao quyền để quyết định đâu thực sự là di tích.
Trong nhiều trường hợp, tổ chức trung gian đó là các cơ quan quản lý.
Tuy nhiên, các cơ quan quản lý này được người dân.
Quyền để bảo vệ di tích.
Chứ không phải được độc quyền quyết định tính mệnh của chúng, bất chấp ý kiến của người dân.
Trong phần tin quốc tế.
Nhật Bản sẽ thảo luận với IAEA về vấn đề phi hạt nhân hóa Triều Tiên.
Người di cư Mexico bị từ chối nhập cảnh vào Mỹ.
Thưa quý vị và các bạn, các quan chức Nhật Bản thông báo đang thu xếp cuộc gặp giữa ngoại trưởng nước này.
Ông Taro Kono và người đứng đầu Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA.
Ông Yukiya Amano để bàn về vấn đề phi hạt nhân hóa Triều Tiên.
Theo truyền thông Nhật Bản, Ngoại trưởng Taro Kono có kế hoạch thăm trụ sở chính của IAEA ở thủ đô Viên, Áo vào đầu tháng 7tới. 核・ ミサイルと 拉致問題 の 包括 的に 解決
Để gặp Tổng giám đốc IAEA, ông Yukiya Amano.
Mục đích chính của cuộc gặp được cho là bàn về tiến trình phi hạt nhân hóa của Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên.
Ngoại trưởng Taro Kono sẽ tái khẳng định về sự hợp tác chặt chẽ giữa Nhật Bản và IAEA một khi Triều Tiên chấp nhận hoạt động thanh sát.
Ngoại trưởng Taro Kono cũng muốn thảo luận về việc làm thế nào để thúc đẩy hoạt động thanh sát và việc chia sẻ kinh phí của hoạt động này.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe cũng đã kêu gọi IAEA thẩm tra việc Triều Tiên phá hủy các cơ sở hạt nhân của nước này.
Đồng thời cho biết Nhật Bản sẽ giúp đỡ kinh phí cho các hoạt động thanh sát của IAEA.
Trong bối cảnh chính sách không khoan nhượng đối với người di cư bất hợp pháp của Tổng thống Mỹ Donald Trump vẫn đang gây nhiều tranh cãi.
Mới đây, hàng loạt người Mexico tìm đường nhập cảnh qua biên giới Mỹ đã bị từ chối và phải trở về.
Tại thành phố Ciudad Juarez nằm sát biên giới Mỹ, nơi thiết lập một trung tâm dành cho người tái nhập cảnh Mexico.
Nhiều người đã bị yêu cầu quay trở lại vì không được cấp phép vào Mỹ.
Những người này hầu hết đều cho rằng các chính sách di trú của Mỹ là không công bằng và phản đối việc giam giữ người nhập cư trong tù.
Những gì chính quyền Mỹ đang làm thực sự là không ổn, bởi họ đối xử với bạn như tội phạm.
Khi tất cả những gì bạn đang làm chỉ là sống và làm việc ở đó, điều đó là không công bằng với chúng tôi.
Việc lặn lội tới đây không khiến tôi mệt mỏi, mà nhà tù mới là thứ khiến tôi sợ hãi.
Tổng thống Donald Trump và chính quyền của ông đã phải đối mặt với những chỉ trích gay gắt khi hồi.
Tháng 5 vừa qua công bố chính sách không khoan nhượng nhằm ngăn chặn người di cư bất hợp pháp.
Khiến hàng nghìn trẻ em ly tán khỏi cha mẹ và người bảo trợ ở biên giới giữa Mỹ và Mexico.
Mặc dù hôm 20 tháng 6 vừa qua, Tổng thống Donald Trump đã ký sắc lệnh hành pháp chấm dứt chính.
Sách này, song vẫn tuyên bố theo đuổi quan điểm cứng rắn để hạn chế người nhập cư, cả hợp pháp lẫn bất hợp pháp.
Thủ hiến vùng Catalonia Quim.
Tuyên bố chính phủ vùng tự trị này sẽ không mời hoàng gia Tây Ban Nha tới dự.
Bất kỳ sự kiện chính thức nào, đồng thời cũng sẽ không cử đại diện tới tham dự các sự kiện của hoàng gia.
Lãnh đạo vùng Catalonia sẽ không mời Hoàng gia Tây Ban Nha tới dự bất kỳ sự kiện chính thức nào.
Do quốc vương Philip VI từ chối thảo luận khả năng cho phép Catalonia tách khỏi Tây Ban Nha.
Ông Torra và các chính trị gia khác của Catalonia yêu cầu chính quyền trung ương Tây Ban Nha tôn trọng.
Tuyên bố độc lập của vùng này đưa ra hồi tháng 10 năm ngoái.
Tuy nhiên, Hoàng gia Tây Ban Nha đã bác bỏ nguyện vọng ly khai của Catalonia.
Tuyên bố trên của các chính trị gia Catalonia được xem là một sự xúc phạm đối với hoàng gia Tây Ban Nha.
Dự kiến ông Torra sẽ gặp gỡ tân thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez vào ngày 9 tháng 7 tới.
Nhà Nhật Bản, một không gian mang đậm nét đặc trưng của văn hóa Nhật Bản vừa được khai trương tại.
Thành phố London, nước Anh. Với không gian trưng bày rộng rãi cùng các sự kiện văn hóa dự kiến được.
Thường xuyên tổ chức, người dân Anh sẽ có cơ hội được trải nghiệm về văn hóa độc đáo của xứ sở hoa anh đào.
Ngay trên chính đất nước của mình. Từ những cây cảnh bonsai, cốc uống trà truyền thống tới những.
Món đồ thủ công mỹ nghệ tinh xảo, khách tham quan đến với nhà Nhật Bản đều có thể cảm nhận được nét.
Văn hóa đặc sắc của đất nước mặt trời mọc. Không gian của nhà Nhật Bản được bố trí trong một tòa.
Nhà ba tầng với nhiều khu vực triển lãm hiện vật tại tầng 1 và tầng 2. Trên tầng 3 là khu ẩm thực.
Phục vụ các món ăn đặc trưng của Nhật Bản như sushi và rượu sake. Nhà Nhật Bản được thiết kế dựa trên.
Ý tưởng Tokonoma là một không gian trong phòng trà truyền thống của người Nhật. Đó là nơi chủ nhân.
Mời khách tới chơi và thể hiện sự hiếu khách của mình thông qua những nghi lễ trà đạo, cách cắm hoa.
Những bức tranh thư pháp hay những vật dụng được trưng bày, và nhà Nhật Bản chính là một không gian như vậy.
Theo ban quản lý, không gian này sẽ được duy trì thường xuyên, trở thành biểu tượng nhằm tôn vinh và.
Duy trì mối quan hệ truyền thống bền vững giữa hai nước Anh, Nhật Bản.
Tôi tin rằng nhà Nhật Bản sẽ giúp thúc đẩy mối quan hệ tốt đẹp trên mọi phương diện giữa hai nước.
Nhà Nhật Bản là một dự án nhằm nâng cao hiểu biết và sự đánh giá của cộng đồng quốc tế về đất nước.
Nhật Bản nhằm tạo ra một số trung tâm nghệ thuật để giới thiệu và truyền đạt văn hóa của Nhật Bản.
Thông qua kiến trúc. Trước đó đã có hai trung tâm đang hoạt động tại Los Angeles, Mỹ và Sao Paulo, Brazil.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc.
Bản tin thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.